Sau 8 ngày không ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng thì hôm nay thành phố Hà Nội đã ghi nhận 2 ổ dịch và 1 ca mắc mới liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh với tổng số là 10 ca mắc.
Ngay trong sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội đã tổ chức họp khẩn, trong đó đề nhiệm vụ cần thiết đó là triển khai ngay, truy vết khẩn trương, khoanh vùng kịp thời, đảm bảo an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chỉ trong ngày 5 tháng 7, 10 ca mắc mới tại ba quận huyện liên quan đến hai ổ dịch mới đã được ghi nhận tại Hà Nội.
Ổ dịch tại huyện Mỹ Đức đã ghi nhận 5 ca bệnh, đều là người trong một gia đình.
Hiện thôn Kênh Đào, xã An Mỹ đã được phong tỏa, 81 trường hợp F1 và những trường hợp liên quan ổ dịch này đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Mặc dù ổ dịch tại huyện Đông Anh hiện mới phát hiện 4 ca bệnh nhưng được đánh giá có nguy cơ.

Với hàng nghìn công nhân trong khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Đặc biệt ca bệnh này đã vi phạm quy định về khai báo y tế.
Hiện chính quyền địa phương đã phong tỏa tạm thời hai công ty này và đang tích cực truy vết những người liên quan.
Liên quan tới kỳ thi sẽ diễn ra vào ngày mai, ngày 7 tháng 7.
Thành phố Hà Nội cho biết đã lên phương án bổ sung điều động cán bộ coi thi tại các điểm thi để đảm bảo đủ số lượng.
Đồng thời sẽ tiếp tục khẩn trương ra soát các trường hợp liên quan ca mắc để có phương án cụ thể.

Các điểm thi, cán bộ y tế có những xử lý một cách hết sức là bài bản theo đúng quy định, không gây căng thẳng cho thí sinh. Qua kiểm tra thực tế, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nhận định một bộ phận người dân.
Một số nơi có tâm lý chủ quan lơ là, thậm chí coi thường quy định phòng chống dịch.
Nhưng còn tình trạng bán hàng sau 21 giờ, quán trà đá hoạt động dù vẫn bị cấm.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu các địa phương bên cạnh công tác khẩn trương khoanh vùng dập dịch.
Cần tăng cường chấn chỉnh, xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Người dân cố tình vi phạm các quy định phòng dịch.